các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tháng 7 năm 2018, trung bình mỗi năm xảy ra gần 3.300 vụ cháy, khiến 87 người chết, 200 người bị thương, thiệt hại 1.600 tỷ đồng.
Mỗi ngày cả nước xảy ra 9 vụ cháy.
Trong 4 năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tham gia và phối hợp với các lực lượng.
Dập tắt được gần 10 vụ cháy, hướng dẫn thoát nạn, cứu sống hàng ngàn người.
Nhiều vụ cháy được cảnh sát phòng cháy chữa cháy và nhân dân khống chế kịp thời, không để xảy ra cháy lớn.
Ước tính giá trị tài sản bảo vệ được trong các vụ cháy trung bình và nhỏ là hơn 600.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đoàn giám sát tối cao của Quốc hội cũng chỉ ra những hạn chế bất cập trong công tác này.
Trong đó có việc hệ thống văn bản quy phạm pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn liên quan đến phòng cháy chữa cháy chưa được ban hành đầy đủ.
Ý thức của người dân về phòng cháy chữa cháy còn hạn chế, trang bị phương tiện của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy còn thiếu, chưa đồng bộ.
Thảo luận tại phiên họp, đại biểu Nguyễn Thanh Hiền đoàn Nghệ An bày tỏ bất ngờ và băn khoăn khi con số của đoàn giám sát đưa ra.
Cho thấy hiện cả nước còn 2.600 công trình nguy hiểm về cháy nổ đã được đưa vào sử dụng nhưng chưa được thẩm duyệt thiết kế hoặc chưa nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Còn 110 trung cư đã đưa vào hoạt động nhưng chưa được nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Những con số đó đã báo động một tình trạng là chúng ta còn buông lỏng trong tác quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy cần được chấn chỉnh kịp thời.
Vì vậy tôi đề nghị cần tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra về phòng cháy chữa cháy, có giải pháp xử lý dứt điểm các công trình vi phạm chưa đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Cần công khai các dự án, các công trình vi phạm về phòng cháy chữa cháy một cách thường xuyên trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Kiên quyết đình chỉ các dự án đang triển khai cũng như không phê duyệt cái chủ trương đầu tư và cấp phép về xây dựng đối với các dự án cố tình chây ì, vi phạm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Một số hộ chung cư cao tầng rào chắn các ban công kiên cố rất khó khăn cho cứu người, không có lối thoát hiểm.
Khi cháy nổ xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy rất khó khăn di chuyển phương tiện chữa cháy vào nơi có đám cháy.
Đặc biệt là khu chung cư cao tầng, phương tiện chữa cháy đến nay mới chỉ thiết kế cho chữa cháy đến tầng thứ 20, còn tầng cao hơn không có phương tiện chữa cháy tới được.
Hay các đường chữa cháy giữa các khu dân cư liền kề, các trung tâm thương mại chợ lớn bị rào chắn do.
Bởi cơi nới các mái che mái vẩy không đúng thiết kế ban đầu, nhưng chính quyền, ban quản lý chợ, ban quản lý chung cư làm ngơ không xử lý.
Trong khi đó, đại biểu Đoàn Thị Thanh Mai đoàn Hưng Yên lại bày tỏ sự quan tâm đến công tác phòng chống cháy rừng.
Nhất là trong tình hình biến đổi khí hậu ngày càng phức tạp ở Việt Nam đang làm gia tăng nguy cơ cháy rừng.
Qua hàng loạt vụ cháy rừng từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2019 ở các tỉnh miền Trung.
Như Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế, chúng ta có thể thấy rằng công tác phòng cháy chữa cháy rừng còn nhiều hạn chế.
Như thiếu hệ thống đường băng xanh hoặc đường băng trắng làm nhiệm vụ phòng cháy, chữa cháy.
Việc chữa cháy vẫn dùng các phương tiện thô sơ để dập lửa như cành cây, dao phát và can đựng nước.
Do vậy, để bảo vệ những cánh rừng xanh tươi trở thành những tấm khiên vững chắc bảo vệ con người.
Cần có phương án phòng cháy chữa cháy, cháy rừng một cách hiệu quả.
Cũng tại phiên thảo luận, một loạt các vấn đề liên quan đến việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy và chữa cháy giai đoạn 2014.
Như việc khắc phục bất cập trong phòng chống cháy nổ tại các trường học.
Việc bổ sung nguồn lực, hiện đại hóa các trang thiết bị cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Việc quy trách nhiệm cho các tổ chức cá nhân để xảy ra cháy nổ đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Hôm nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động và bổ nhiệm Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Sự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La, tỉnh Phú Thọ và một số cục thuộc Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định điều động và bổ nhiệm đồng chí Đại tá Nguyễn Ngọc Vân, Phó Giám đốc Công an tỉnh Phú Thọ.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Sơn La đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Ngọc Vân.
Được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sơn La và mong muốn trên cương vị công tác mới.
Đại tá Nguyễn Ngọc Vân tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm của mình, nhanh chóng tiếp cận công việc.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Sơn La phát huy vai trò lãnh đạo chỉ đạo trên các mặt công tác.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức lễ xuất quân Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2.
Lên đường thực hiện nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác liên ngành, Trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham.
Gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc chủ trì buổi lễ.
Thời gian qua, 63 cán bộ, nhân viên bệnh viện dã chiến cấp 2, số 2 đã được huấn luyện theo quy trình chuẩn của Liên Hợp Quốc.
Đảm bảo đủ năng lực để tiếp nhận khám điều trị số lượng bệnh nhân đạt vượt mức tiêu chuẩn quy định của Liên Hợp Quốc.
Trao quyết định của Chủ tịch nước cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh khẳng định.
Việc Việt Nam tiếp tục cử lực lượng quân đội tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở cả cấp độ cá nhân và đơn vị.
Thể hiện ý chí chính trị nhất quán, chủ trương tích cực trong việc đóng góp duy trì hòa bình, an ninh tại khu vực và trên thế giới.
Phù hợp với những cam kết của lãnh đạo cấp cao Việt Nam tại các hội nghị thượng đỉnh và các diễn đàn quốc tế.
Giao nhiệm vụ cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh yêu cầu đơn vị đoàn kết chặt chẽ.
Khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được Việt Nam và Liên Hợp Quốc giao, giữ vững, phát huy truyền thống.
Hình ảnh bộ đội Cụ Hồ trong mắt bạn bè quốc tế, tích cực phấn đấu thực hiện tốt đường lối đối ngoại của nhà nước.
Nâng cao uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tại Hà Nội, chiều nay Học viện Cảnh sát Nhân dân và Cục Đối ngoại Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết 4 năm.
Thực hiện quy chế phối hợp giữa hai đơn vị trong đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong hơn 4 năm thực hiện quy chế phối hợp, Học viện Cảnh sát Nhân dân và Cục Đối ngoại đã phối hợp chặt chẽ trong việc tăng cường.
Nâng cao hiệu quả chất lượng công tác giáo dục đào tạo và tập huấn bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ giữa hai đơn vị.
Cục Đối ngoại luôn tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ, học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân trong các hoạt động thực tế, thực tập, thực hành, thu thập số liệu.
Phục vụ nghiên cứu khoa học, phối hợp nghiên cứu khoa học và cử cán bộ thực tiễn tham gia giảng dạy, báo cáo thực tế cho các lớp học, hệ học của học viện.
Về hợp tác thời gian tới, Cục Đối ngoại tiếp tục cử cán bộ lãnh đạo, chỉ huy có trình độ nghiệp vụ, có kinh nghiệm thực tiễn trong đơn vị.
Tham gia các hoạt động nghiên cứu khoa học, giảng dạy, báo cáo thực tế tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Về phía Học viện Cảnh sát Nhân dân, tiếp tục tăng cường phối hợp trong đào tạo và nghiên cứu khoa học, bồi dưỡng nghiệp vụ cán bộ.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 11, đoàn đại biểu Sở Cảnh sát tỉnh Gyeongsangbuk, Cộng hòa Hàn Quốc do Thiếu tướng Kim Ki-chun, Giám đốc Sở dẫn đầu đã tới thăm và làm việc tại Công an tỉnh Thái Nguyên.
Trong buổi hội đàm với Công an tỉnh Thái Nguyên.
Hai bên đã khái quát lại mối quan hệ sau 6 năm ký kết bản ghi nhớ về quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Công an tỉnh Thái Nguyên và Sở Cảnh sát tỉnh Kiêng Sang Búc.
Trao đổi những vấn đề cùng quan tâm như tình hình công dân hai nước đang lao động, sinh sống tại mỗi địa phương.
Tình hình hoạt động của các công ty Hàn Quốc tại Thái Nguyên, kinh nghiệm trong công tác đảm bảo trật tự trị an.
Các biện pháp để thúc đẩy trao đổi thông tin và hợp tác giữa hai bên.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đã đến thăm đồn công an khu công nghiệp Yên Bình, thị xã Phổ Yên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Electronics Việt Nam Thái Nguyên, Công an phường Tân Long, thành phố Thái Nguyên và một số danh lam thắng cảnh của tỉnh Thái Nguyên.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay Việt Nam đã lên tiếng bác bỏ toàn bộ phát biểu của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam bác bỏ hoàn toàn mọi nội dung phát biểu liên quan đến Việt Nam của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc vào ngày 8 tháng 11 năm 2019 về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Về vấn đề này, phía Việt Nam đã nhiều lần khẳng định Việt Nam có đầy đủ chứng cứ lịch sử và cơ sở pháp lý khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp luật pháp quốc tế.
Thực tế lịch sử cho thấy rõ điều này.
Chủ trương nhất quán của Việt Nam là mọi tranh chấp quốc tế.
Trong đó có tranh chấp về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa phải giải quyết bằng các biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc.
Việt Nam mong muốn Trung Quốc cùng nỗ lực đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hai nước, duy trì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.